Xảy ra va chạm giao thông trên địa bàn phường Tăng Nhơn Phú B khiến hai nhóm lớn tiếng với nhau.
Sau đó, một tài xế mặc áo xe ôm công nghệ đuổi theo chặn đầu xe anh Bùi Công Dưỡng.
Dùng dao nhọn đâm trượt qua tay trái của anh Dưỡng.
Anh Dưỡng hoảng sợ tiếp tục chạy vào hẻm thì nhìn thấy anh Cao Văn Thông đang chạy xe ngang qua.
Thấy bạn đang bị truy đuổi, anh Thông dừng xe thì bất ngờ tài xế xe ôm công nghệ tới.
Rút vật nhọn trong người đâm vào phần ngực khiến anh Thông bị thương tích nặng phải đưa đi cấp cứu.
Đối tượng gây án đã bị bắt giữ ngay sau đó.